Trong phần tin quốc tế, Hồng Kông diễu hành chào đón năm mới 2019.
Tổng thống Mỹ Donald Trump yêu cầu có chiến lược mới chống IS.
Kính thưa quý vị, xin chữ đầu năm là một nét đẹp đã có từ lâu.
Xin chữ thể hiện sự coi trọng chữ nghĩa, coi trọng tri thức và cũng là mong muốn xin may mắn, tài lộc trong năm mới.
Những năm gần đây, cứ mỗi độ Tết đến xuân về.
Văn Miếu, Quốc Tử Giám lại đông vui náo nhiệt với rất nhiều thầy đồ mở gian hàng bày bút lông, giấy đỏ, viết chữ thư pháp.
Năm nay cũng như vậy, khu Hồ Văn Quán bên cạnh Văn Miếu Quốc Tử Giám mỗi ngày đón hàng ngàn lượt khách.
Tới thắp hương cầu lộc tài, học hành và xin chữ lấy may.
Ngay những ngày đầu xuân Đinh Dậu, đông đảo người dân thủ đô tìm đến Hội chữ Xuân Hà Nội 2000.
Tại Hồ Văn Văn Miếu Quốc Tử Giám để xin chữ thư pháp.
Về treo mang theo những hy vọng về một năm mới bình an hạnh phúc.
Hôm nay mình đi xin chữ đầu năm với mong muốn là xin cho các con những chữ là chăm học và có chí cũng như hiếu thuận.
Còn mình xin thêm một chữ nữa cho ông xã để mong ông xã, người đàn ông trụ cột của gia đình.
Sẽ có những sự phát triển trong sự nghiệp và có thăng tiến trong xã hội.
Để được may mắn suốt cả năm Đinh Dậu 2013.
Hôm nay là xin cho cháu nhỏ thì xin hai chữ là hiếu học và cần mẫn.
Và hôm nay thì cũng xin luôn cho gia đình hai chữ An Khang.
Cầu mong cho gia đình sang năm mới được bình yên và mạnh khỏe.
Mình xin hai chữ hiếu học cho con trai, hai con trai mình.
Mong muốn đầu năm là các con chăm ngoan học giỏi, nghe lời bố mẹ.
Xin chữ đầu xuân năm mới là một phong tục tốt đẹp và đáng quý của người Việt từ xưa đến nay.
Xin chữ không chỉ là xin may mắn, tài lộc cho người đi xin.
Mà còn là dịp thưởng thức tài năng của người cho.

Gửi gắm mong ước của người xin chữ.
Các thầy đồ luôn cẩn trọng, dồn hết tâm tư của mình vào thần thái của từng nét cọ.
Theo quan điểm của tôi và tôi định hướng của tôi là tôi cho chữ đi với nghĩa.
Và đi với cái định hướng, cái tâm niệm của con người là chính.
Tâm của mình muốn cái điều gì để phù hợp với cái chữ đấy.
Mà để với mục đích là mong mỏi đạt được.
Mục đích thứ hai là rèn luyện, ta gọi là rèn luyện để mà đạt được cái đấy.
Đầu tiên là mình phải định được cái tâm mình cho nó vững.
Sau đó là đến khí và lực tay trong đầu óc và suy nghĩ.
Nói chung là mình không được động tâm thì con chữ sẽ đẹp.
Thứ hai nữa là về quan điểm của chữ thì nó có nhiều cái dòng suy nghĩ.
Nhưng mà đối với mình thì một nét chữ bao giờ nó cũng phải có cứng.
Có mềm, có to, có nhỏ, có ngắn, có dài và có trắng, có đen.
Thì tượng trưng cho âm dương hài hòa.
Đó là một chữ cân bằng.
Tục xin chữ và cho chữ là một nét đẹp, là dấu hiệu của niềm tin.
Là món quà mang ý nghĩa xã hội, triết học và tâm linh.
Đó cũng là một minh chứng về truyền thống hiếu học, trọng chữ nghĩa của dân tộc Việt Nam.
Trong cuộc sống ngày càng hiện đại, hối hả, ngỡ rằng người ta sẽ quên đi phong tục cũ.
Nhưng không khí nhộn nhịp tại phố Ông Đồ nhiều năm trở lại đây.
Minh chứng cho thấy những phong tục đẹp của ông cha ta không dễ bị lãng quên.
Vậy là mùa xuân đã gõ cửa muôn nhà, một mùa xuân mới nữa lại về.
Đem theo bao tín hiệu, ước vọng bình an và hạnh phúc.
Cùng với các hoạt động vui Tết đón xuân thì đi lễ chùa đầu năm là một hoạt động không thể thiếu.
Của mỗi một người dân trong dịp Tết đến xuân về.
Phong tục này đã trở thành một nét đẹp văn hóa tâm linh trong đời sống mỗi người dân Việt Nam.
Câu chuyện đi lễ đầu năm tưởng như rất bình thường.
Lại trở nên rất đỗi thiêng liêng ở quần đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa, vùng biển đảo xa xôi của Tổ quốc.
Đã thành thông lệ hàng năm, cứ vào ngày đầu năm mới, sau khi chuẩn bị cơm cúng ông bà tổ tiên.
Người dân trên đảo Trường Sa lại chọn cho mình bộ trang phục đẹp nhất để đi chùa lễ Phật.
Chị Nguyễn Bình Phương Ái là một trong những hộ dân ra thị trấn Trường Sa lập nghiệp.
Lúc mới đầu ra đây, cuộc sống còn nhiều khó khăn, khi đó chùa chưa được tu sửa.
Mấy năm nay, ngôi chùa đã được tu.
Bổ khang trang, chị Ái cũng như mọi người dân và cán bộ chiến sĩ trên đảo.
Đã có nơi để tới dâng hương, cầu nguyện, nhất là những ngày lễ, ngày Tết.
Đầu xuân năm mới thì gia đình tôi đến chùa để thắp hương.
Mong sao cho cầu xin sức khỏe cho gia đình bình an, mạnh khỏe.
Xin cho quân dân đảo Trường Sa được mạnh khỏe và luôn luôn hoàn thành tốt xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Với người Việt, đi lễ chùa đầu năm.
Không đơn giản chỉ để ước nguyện mà đó còn là khoảnh khắc để con người hòa mình vào chốn tâm linh.
Là lúc mỗi người tìm về với cội nguồn dân tộc.
Để phục vụ tốt đời sống sinh hoạt tâm linh của quân và dân trên đảo.
Hàng năm, Giáo hội Phật giáo tỉnh Khánh Hòa cử các nhà sư ra đảo phụng sự Phật Pháp.
Đại đức Thích Tâm Tánh, trụ trì chùa Trường Sa, huyện đảo Trường Sa.
Cũng vừa ra đảo dịp cuối năm hai nghìn mười chín.
Nhưng thầy cũng đã chuẩn bị trang hoàng chú đáo cho ngôi chùa trở nên ấm cúng hơn.
Các thầy ra đảo với tinh thần tự nguyện.
Mong muốn đóng góp cùng với quân và dân trên đảo xây dựng cuộc sống bình yên.
Trong mỗi cái người dân của Việt Nam mình nói chung.
Tâm lý của người dân thường thường lúc nào cũng cầu cho gia đình mình là bình an.
Con cái bình an, học giỏi, hiếu thảo.
Sau đó là làm ăn cho được phát tài, hanh thông trong một năm, đừng có đau ốm.
Đó là điều mong muốn của cái tâm lý của người dân.
Những ngôi chùa ở Trường Sa đã trở thành điểm nhấn kiến trúc và nơi quy tụ tâm linh.
Là chỗ dựa về mặt tinh thần của quân và dân trên đảo.
Đi lễ chùa là hoạt động văn hóa tín ngưỡng của người dân và cán bộ chiến sĩ ở Trường Sa.
Mỹ tục đầu năm mới này với họ thật đặc biệt.
Bởi ở đây họ như được sống giữa đất liền, nỗi nhớ quê hương vì thế cũng phần nào được bù đắp.
Mỗi chiến sĩ, mỗi người dân ở đây như được tiếp thêm sức mạnh từ đất liền.
Để họ trụ vững nơi đầu sóng ngọn gió.
Khẳng định chủ quyền thiêng liêng của dân tộc.
Thưa quý vị, thời tiết thuận lợi trong những ngày Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Đã tạo điều kiện thuận lợi để khách tham quan di sản văn hóa thế giới Mỹ Sơn gia tăng đột biến.
Trung bình mỗi ngày Tết, Mỹ Sơn đón trên 1.200 lượt khách, chủ yếu là khách nước ngoài.
Theo thống kê, chỉ tính riêng trong 2 ngày Tết đã có gần 3.000 du khách.
Chủ yếu là khách nước ngoài đến tham quan di sản văn hóa thế giới Mỹ Sơn.
Ban quản lý di sản và du lịch Mỹ Sơn.
Đã đổi mới và bổ sung nhiều gói dịch vụ và loại hình nghệ thuật hấp dẫn, đa dạng để phục vụ du khách.
Mặt khác, đội ngũ nhân viên, hướng dẫn viên và các nghệ nhân dân gian.
Cũng đã giải công luyện tập để phục vụ du khách ngày càng mang tính chuyên nghiệp cao hơn.
Nhằm phát huy tối đa lợi thế tiềm năng của di sản.
Tôi nghĩ đây là một nơi tuyệt đẹp để tham quan và nghiên cứu về văn hóa lịch sử lâu đời của người xưa sinh sống ở đây.
Đây thực sự là một nơi rất đẹp ở Việt Nam, kiến trúc của nó mang nét cổ kính.
Bạn biết đấy, tôi đến Việt Nam theo một chiến dịch trẻ.
Và đây là một nơi tuyệt vời để mọi người có thể đến nghiên cứu về lịch sử.
Bảo tồn để phát triển bền vững, nâng cao chất lượng dịch vụ.
Để góp phần nâng cao giá trị văn hóa, lịch sử của di sản văn hóa thế giới Mỹ Sơn.
Đồng thời cải tiến và nâng cao chất lượng các loại hình dịch vụ và loại hình văn hóa nghệ thuật truyền thống.
Là những điểm mạnh đang được Ban Quản lý Di sản và Du lịch Mỹ Sơn phát huy.
Để vừa gìn giữ vừa thu hút khách tham quan ngay từ những ngày đầu năm mới.
Đây cũng chính là định hướng bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa.
Lịch sử của di sản văn hóa thế giới Mỹ Sơn trong thời gian tới.
Tết đến xuân về, cùng với người dân trên khắp các vùng quê.
Người dân xã Bằng Phúc, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn cũng nô nức đón Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2000.
Là vùng đất sở hữu đặc sản chè tuyết và rượu có tiếng.
Năm mới, người dân Bằng Phúc cũng đặt nhiều kỳ vọng.
Cuộc sống sẽ ngày càng trở nên khấm khá hơn, quê hương sẽ ngày càng đổi mới.
Ghi nhận trong những ngày đầu năm mới của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại nơi đây.
Cũng giống như đại đa số người dân ở xã Bằng Phúc.
Nguồn thu nhập chính của gia đình anh Hoàng Văn Tám đến từ nương chè.
Cây chè giờ đây không chỉ là kế sinh nhai mà giúp anh Tám có được cái Tết no đủ như hôm nay.
Chè là lâu đời rồi.
Nhưng mà mấy năm nay là vừa cây cổ thụ với là thu nhập của nhân dân xã Bằng Phúc.
Như mấy năm trước rồi, nhưng mấy năm nay cũng có thu nhập cũng đáng kể.
Nhân dân cũng vì cây chè có nhà thu nhập thay đổi về kinh tế, nói chung là cũng dồi dào.
Ngày đầu năm mới, bản làng ở Bằng Phúc rộn rã đẹp hơn.
Nhiều ngôi nhà mới đã mọc lên.
Nhiều gia đình có Tết sung túc hơn nhờ cây chè.
Ngày Tết, ấm chè cùng câu chuyện vui đầu năm mới đã dần trở thành nét văn hóa của nhiều gia đình, không chỉ ở Bằng Phúc.
Nhờ thế, về Bằng Phúc hôm nay, cái nghèo đã lùi dần.
Thay vào đó là những con đường mới, những nụ cười mới.
Không chỉ được biết đến với đặc sản chè tuyết, Bằng Phúc còn sở hữu thương hiệu rượu không kém phần nổi tiếng.
Dịp Tết, khi mà nhu cầu sử dụng rượu có phần tăng cao, cũng là lúc người dân nơi đây tất bật.
Hàng tháng trước Tết, những nhà nấu rượu ở Bằng Phúc đỏ bếp gần như cả ngày lẫn đêm.
Đón xuân trong ngôi nhà mới khang trang, ông Hoàng Văn Thái ở thôn Nà Hồng tự hào mình có được cơ ngơi như hôm nay cũng nhờ nghề nấu rượu truyền thống.
Từng mẻ rượu của ông đã đến với biết bao mâm cơm gia đình trong những ngày Tết.
Nhờ khí hậu, nguồn nước phù hợp, cộng với bí quyết làm men truyền thống, tiếng tăm của rượu Bằng Phúc ngày càng vang xa.
Và với ông Thái, đó cũng là niềm vui để đón năm mới với hy vọng mới.
hàng tháng trước tết những nhà nấu rượu ở bằng phúc đòi bếp gần như cả ngày lẫn đêm

nhờ khí hậu nguồn nước phù hợp cộng với bí quyết làm men truyền thống tiếng tâm của rượu bằng phúc ngày càng vang xa

Chợ Nghĩa Tân, một trong những chợ dân sinh lớn nhất ở phía Tây Hà Nội.
Trong khi các quầy đồ nhựa, đồ điện gia dụng vẫn đang đóng cửa thì các mặt hàng thực phẩm, hoa quả đã được bày bán trở lại.
Vì lượng người mua cũng như người bán đều khá ít so với ngày thường, nên các hàng quán không ngồi trong chợ mà lấn cả ra phía vỉa hè, sát với lòng đường.
Nhằm động viên tinh thần các cán bộ công nhân viên không có điều kiện ăn Tết cùng gia đình, Liên đoàn Lao động tỉnh Hải Dương đã tổ chức thăm hỏi, tặng quà cơ quan khu công nghiệp đóng trên địa bàn tỉnh.
Với mục tiêu không để công nhân, viên chức, người lao động nghèo nào trên địa bàn không có Tết, tạo điều kiện để các gia đình đón xuân vui tươi ấm áp.
Nhân dịp này, Liên đoàn Lao động tỉnh Hải Dương đã tặng 10 suất quà, trị giá mỗi suất quà là 700.000 đồng cho các công nhân có hoàn cảnh khó khăn, không thể về quê ăn Tết.
Liên đoàn Lao động tỉnh Hải Dương cũng đã đi thăm tặng quà các y bác sĩ đang trực tại Bệnh viện Phụ sản Hải Dương và thăm tặng quà cán bộ, công nhân công ty môi trường đô thị thành phố Hải Dương.
Trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, các cấp công đoàn tỉnh Hải Dương đã phối hợp với chính quyền và chuyên môn đồng cấp cùng với chủ doanh nghiệp đã thăm hỏi, động viên và tặng quà Tết cho trên 5.300 công nhân lao động với tổng số tiền trên 2,4 tỷ đồng.
Trải qua lịch sử 40 năm, cùng với môn toán tiếp tục duy trì, thì Việt Nam lần lượt mở rộng tham gia các Olympic quốc tế và khu vực dành cho học sinh.
Qua đó đã đoạt nhiều huy chương và được bạn bè các nước đánh giá rất cao.
Tiếp nối truyền thống đó, năm 2016, học sinh Việt Nam tiếp tục khẳng định.
Thế của mình trên đấu trường trí tuệ thế giới bằng nhiều thành tích vượt trội. Tự học, chiến thắng khó khăn để vươn lên trong học tập là hoàn cảnh chung của nhiều học sinh.
Trong đó có Vũ Xuân Trung, chàng trai từng gây xúc động với câu chuyện người cha bán khóa dạo nuôi con ăn học.
Sinh ra trong gia đình thuần nông nhưng mọi nỗ lực của gia đình đều dồn hết cho Trung ăn học.
Đó cũng chính là lý do để chàng trai này quyết tâm theo học ngôi trường Trung học phổ thông chuyên Thái Bình.
Nuôi dưỡng niềm đam mê và đoạt huy chương vàng Olympic toán học hai lần liên tiếp.
Một người mà có đam mê với một cái thứ gì đó thì chính niềm đam mê nó sẽ thôi thúc mình sẽ tự tự bản thân sẽ vận động để tìm hiểu nó.
Thế là khi mà mình đã thích rồi thì càng học thì càng thấy nó càng thú vị ạ.
Có những cái mình tự dưng mình nhận ra được, cảm thấy rất là vui vui và hứng thú vì mình tìm kiếm được ở nó những cái có thể người khác biết rồi nhưng mà mình tự mình tìm ra được.
Chỉ là một trong số hàng chục gương mặt tiêu biểu của học sinh Việt Nam đã ghi danh trên đấu trường quốc tế trong năm 2016.
Trên 37 học sinh tham dự các đoàn Olympic toán học, vật lý, hóa học, sinh học, tin học đoạt huy chương vàng và bằng khen.
Đặc biệt, đây là năm đầu tiên tất cả các đoàn xuất quân đều có huy chương vàng.
Em yêu thích môn sinh học từ khi còn bé ạ.
Và điều quan trọng khi tham gia cuộc thi này đó là khi bước vào trường chuyên khoa học tự nhiên.
Thì em nung nấu.
Ý chí muốn đạt huy chương vàng.
Chúng ta thì có rất nhiều học sinh rất là thông minh và sự cần cù trong giờ thi.
Cái tinh thần trong giờ thi cũng rất là tốt ạ.
Vì thế nên là kết quả cao.
Cũng trong năm 2016, việc tổ chức thành công Olympic sinh học quốc tế lần thứ 27.
Với sự tham gia của 252 thí sinh của hơn 70 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đã cho thấy sự chủ động hội nhập của Việt Nam.
Trong đấu trường trí tuệ thế giới.
Người ta chấp nhận cái đề chúng ta không phải là chuyện dễ.
Tuy nhiên cả hai lần phản biện đề thực hành trước và lý thuyết sau.
Thì được Hội đồng quốc tế đánh giá rất cao.
Đấy là cái điểm nói rằng cái mức độ của chúng ta đối với cái sân chơi.
Những tấm gương hiếu học đại diện cho thế hệ học sinh hôm nay.
Đang là những ngọn lửa tiếp nối và dòng chảy hiếu học.
Truyền đi các thông điệp về sự tự học vươn lên trong mọi hoàn cảnh.
Dù ở bất kỳ lĩnh vực nào, học sinh Việt Nam luôn thể hiện được khả năng của mình.
Không thua kém so với các nước khác trên đấu trường quốc tế.
Với quy mô gần 650 ha đã giúp hàng trăm hộ gia đình chính sách.
Và người nghèo tại tỉnh Tây Ninh thoát nghèo.
Họ được ở và lao động sản xuất ngay trên mảnh đất của chính bản thân mình.
Bên cạnh đó, khu dân cư còn góp phần ổn định an ninh khu vực biên giới.
Khu dân cư Tràng Diệc tại xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Là một trong ba khu dân cư biên giới được Thủ tướng Chính phủ đồng ý cho thực hiện.
Theo đề nghị của Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh nhằm ổn định và nâng cao đời sống người dân.
Bên cạnh đó còn đóng vai trò gìn giữ biên cương của Tổ quốc.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự cho vùng biên giới.
Đến nay, khu dân cư Tràng Diệc đã xây dựng hoàn tất 300 căn nhà để tiếp nhận 300 hộ đến định cư.
Làm một cái khu dân cư mới mà trước đây giờ cũng chưa có ở đâu làm, cho nên là cũng có nhiều nơi về đây học tập kinh nghiệm của cái khu dân cư biên giới này.
Thứ nhất là ổn định cho bà con có đất ở, đất sản xuất.
Cái thứ hai là lên để mà làm ăn sinh sống, phát triển kinh tế, rồi đồng thời là bảo vệ cái chủ quyền quốc gia.
Dự án khu dân cư Tràng Diệc, ấp Tân Khai, xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh đưa vào hoạt động.
Đã cho thấy đây là chủ trương đúng đắn của Đảng và Nhà nước.
Tại đây, mỗi hộ không chỉ được cấp một căn nhà có diện tích 42 m2 trên đất vườn rộng 1.000 m2.
Mà còn được cấp 1 hectare đất sản xuất và được vay vốn để phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống.
Trước nhà tôi ở Tân Châu có cái nền nhà thôi chứ không có đất sản xuất gì vậy, gia đình rất khổ.
Nhà nước có đưa lên đây thì cuộc sống thấy cũng đã ổn định được.
Bên đây thì có nhà trạm xá, trường học thì cũng là bảo đảm cuộc sống được cho trẻ.
Học sinh đồ đây đầy đủ, dân đây cũng có được trạm xá cũng thấy cũng khang trang.
Trường học thì cũng khang trang rồi, nhưng mà dân ở đây thì vùng sâu vùng xa mà.
Được vậy là rất là mừng rồi.
Bên cạnh việc phát triển sản xuất thì các cơ sở vật chất xã hội như trường học, trạm y tế.
Cũng luôn được chính quyền địa phương quan tâm để phục vụ cuộc sống của bà con nơi đây.
Gia đình tôi thì về đây là năm 2012, thì lúc về thì cũng có trạm y tế.
Cũng có trường học đồ cũng đáp ứng.
Đầy đủ nhu cầu cho con em. Rồi như mình bệnh thì mình cũng có trạm y tế để lên khám chăm sóc sức khỏe.
Nói chung là cũng tương đối ổn định.
Được sống và lao động trên chính mảnh đất quê hương của mình.
Bà con trong khu dân cư yên tâm lao động sản xuất.
Tin tưởng vào đường lối, chính sách của Đảng và Nhà nước.
Và tích cực tham gia bảo vệ chủ quyền biên giới.
Nhờ sự quan tâm của Đảng và Nhà nước.
Được lên đây ổn định làm ăn, phát triển kinh tế.
Không còn đói nghèo như lúc ở địa phương cũ nữa.
Đến nay, màu xanh của những cánh đồng mía, bãi mì.
Đang thay thế mảnh đất hoang vu, cằn cỗi.
Tràng Diệc đang đổi thay từng ngày.
Mời quý vị đến với những thông tin quốc tế.
Hồng Kông diễu hành chào đón năm mới 2015.
Tổng thống Mỹ Donald Trump yêu cầu có chiến lược mới chống IS.
Mở đầu bản tin quốc tế tối nay, mời quý vị và các bạn đến với không khí sôi động.
Của lễ hội đường phố quốc tế 2017 tại Hồng Kông.
Vừa khai mạc vào tối qua, tức ngày mùng 1 Tết âm lịch.
Với các màn trình diễn đặc sắc và những đoàn diễu hành rực rỡ sắc màu.
Lễ hội thường niên được bắt đầu vào lúc 20 giờ theo giờ địa phương.
Tối ngày mùng 1 Tết, tại Sở Trung tâm Văn hóa Hồng Kông.
Có sự tham dự của hơn 3.000 người từ 10 đoàn diễu hành.
Và 26 nhóm trình diễn tới từ các địa phương của Trung Quốc và quốc tế.
Trên các đường phố, người dân Hồng Kông và du khách nước ngoài.
Hưởng ứng và cổ vũ rất nhiệt tình các đoàn diễu hành.
Nhiều màn trình diễn đặc sắc đã được tán thưởng.
Như màn nhảy múa sôi động trong hình tượng chú gà trống.
Của các sinh viên ballet Hồng Kông.
Hay tiết mục đi cà kheo đầy khéo léo của một đội diễn tới từ Đức này.
Lễ hội diễu hành là một trong những sự kiện quan trọng.
Trong năm kỷ niệm 20 năm ngày Hồng Kông được trao trả lại cho Trung Quốc.
Theo số liệu của cơ quan quản lý du lịch Hồng Kông.
Có khoảng 155.000 người đã xem trực tiếp lễ hội diễu hành.
Trong ngày đầu tiên của năm mới Đình Dậu.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa có các cuộc điện đàm.
Với lãnh đạo các nước Nga, Đức, Pháp, Nhật Bản và Australia.
Trong các cuộc điện đàm, ông Donald Trump đã nhất trí xây dựng lại.
Quan hệ song phương cũng như hợp tác với Nga tại Syri.
Ông Donald Trump cũng tuyên bố có cùng quan điểm với nước Đức.
Về tầm quan trọng của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Cũng như duy trì hợp tác trong cuộc chiến chống khủng bố.
Bên cạnh đó, ông Trump cũng đưa ra cam kết bảo vệ an ninh.
Đối với Nhật Bản, đồng minh quan trọng của Mỹ tại châu Á.
Trong cuộc điện đàm đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo Nga-Mỹ.
Kể từ khi ông Donald Trump nhậm chức.
Hai bên đã thể hiện sự sẵn sàng phối hợp chủ động.
Để bình ổn và phát triển hợp tác Nga Mỹ.
Tuyên bố cho hay Tổng thống Putin đã khẳng định ủng hộ.
Thiết lập sự phối hợp thực chất giữa Nga và Mỹ.
Nhằm tiêu diệt tổ chức khủng bố IS và các nhóm khủng bố khác tại Syri.
Điện Kremlin cũng cho biết hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh tầm quan trọng.
Của việc khôi phục các mối quan hệ thương mại và kinh tế.
Ngoài ra, Tổng thống Mỹ Donald Trump và người đồng cấp Vladimir Putin.
Cũng nhất trí thiết lập hợp tác kiểu đối tác đối với những vấn đề toàn cầu.
Như Ukraine, chương trình hạt nhân của Iran, căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Và cuộc xung đột Israel Ả Rập.
Theo tuyên bố chung được đưa ra sau điện đàm giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Và Thủ tướng Đức Angela Merkel, hai bên đã nhấn mạnh tới tầm quan trọng của NATO.
Và cam kết phối hợp chặt chẽ hơn trong vấn đề chống khủng bố.
Trong khi đó, tại cuộc điện đàm với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Ông Trump khẳng định cam kết vững chắc của Washington.
Trong việc bảo vệ an ninh của đồng minh quan trọng tại châu Á này.
Cuộc điện đàm diễn ra vài ngày sau khi ông Trump rút ra khỏi hiệp định hợp tác.
Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Và Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull để thể hiện mong muốn tăng cường hợp tác Mỹ-Pháp.
Mỹ-Australia trong một loạt các vấn đề quan trọng.
Sáng sớm nay theo giờ Hà Nội, tân Tổng thống Mỹ Donald Trump đã có cuộc họp báo tại Nhà Trắng.
Trong đó đề cập tới nhiều vấn đề của nước Mỹ, đặc biệt là an ninh.
Ông Trump đã chia sẻ nhiều về quyết định siết chặt chính sách đối với người di cư.
Đang gây tranh cãi, đồng thời cho biết.
Đã ký sắc lệnh yêu cầu giới tướng lĩnh nước này phác thảo chiến thuật mới.
Chống tổ chức IS trong 30 ngày tới.
Ngay trước cuộc họp báo, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký sắc lệnh hành pháp yêu cầu.
Giới tướng lĩnh cấp cao quân đội phải trình kế hoạch đánh bại IS trong 30 ngày tới.
Ông Trump nhấn mạnh ông muốn có một chiến lược toàn diện và kế hoạch cụ thể.
Để từng bước đánh bại tổ chức khủng bố IS trong thời gian tới.
Trong khi đó, nhiều nhà quan sát cho rằng đây có thể là động thái dự báo khả năng.
Mỹ sẽ đưa các đơn vị và vũ khí hạng nặng vào Iraq và Syri để tấn công IS.
Tại cuộc họp báo, đề cập về việc ông vừa ký sắc lệnh mới về chính sách thị thực.
Và tiếp nhận người tị nạn, ông Trump nhấn mạnh đây là các biện pháp giúp bảo vệ người Mỹ.
Khỏi những mối đe dọa khủng bố.
Thẩm phán Tòa án Liên bang New York đã ra phán quyết yêu cầu giới chức Mỹ.
Ngừng trục xuất công dân các nước trong danh sách bị cấm nhập cảnh vào Mỹ.
Theo sắc lệnh siết chặt chính sách thị thực vừa được Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Ký trước đó một ngày.
Phán quyết khẩn cấp của thẩm phán tòa án liên bang New York có hiệu lực trên toàn quốc.
Được đưa ra ngay sau khi Liên đoàn vì các quyền lợi dân sự Mỹ đệ đơn kiến nghị.
Về sắc lệnh hành chính của Tổng thống Mỹ Donald Trump liên quan đến vấn đề tiếp nhận người tị nạn.
Đơn kiến nghị nhằm đòi quyền lợi cho những người tị nạn và yêu cầu trả tự do.
Cho những hành khách bị bắt giữ tại các sân bay ngay sau khi sắc lệnh gây tranh cãi.
Của Tổng thống Donald Trump có hiệu lực.
Phán quyết của thẩm phán tòa án liên bang New York sau khi được công bố.
Đã nhận được sự ủng hộ của những người biểu tình tụ tập bên ngoài trụ sở tòa án ở Brooklyn.
Cũng như hơn 2.000 người biểu tình tại sân bay quốc tế John F. Kennedy.
Đoàn kết dân tộc là mục tiêu lớn nhất được cựu Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon.
Cũng là một ứng cử viên sáng giá cho cuộc bầu cử tổng thống sắp tới tại Hàn Quốc hướng tới.
Điều này đã được ông Ban Ki-moon nhấn mạnh trong cuộc trả lời phỏng vấn truyền thông Hàn Quốc vừa qua.
Trả lời phỏng vấn báo giới trong chuyến thăm quê hương ở tỉnh Bắc Chungcheong.
Ông Ban Ki-moon đã nhấn mạnh rằng chính quyền Hàn Quốc phải tập hợp và đoàn kết người dân.
Chung sức tìm giải pháp cho những vấn đề gai góc hiện nay.
Tuyên bố trên của cựu Tổng thư ký Liên Hợp Quốc được đưa ra trong bối cảnh.
Chính trường Hàn Quốc đang trao đảo vì vụ bê bối chính trị nghiêm trọng.
Liên quan tới Tổng thống Park Geun-hye và người bạn thân Choi Soon-sil.
Trong một cuộc thăm dò dư luận hồi đầu tháng này, tỷ lệ ủng hộ ông Ban Ki-moon ra tranh cử Tổng thống Hàn Quốc.
Đạt 20,3%, ở mức cao thứ hai sau ứng cử viên Moon Jae-in của đảng Minju đối lập.